Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trong những ngày vừa qua, tại tỉnh Ninh Thuận có mưa to.
Kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh. Mực nước trên các sông suối đang trên mức báo động 2 và 3.
Hàng nghìn hecta đất sản xuất, hàng trăm căn nhà, đường giao thông đã bị ngập lụt.
Sạt lở hoặc hư hỏng nặng. Ước tính thiệt hại ban đầu hơn 35 tỷ đồng.
Hiện nay, tổng dung tích các hồ chứa trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận đạt hơn 169 triệu m.
Trên 192 triệu mét khối. Để bảo đảm an toàn cho đập, hồ chứa, hầu hết các hồ chứa nước đều đang xả lũ.
Mưa lũ đã làm nhiều tuyến đường giao thông sạt lở, hơn 300 căn nhà bị ngập nước, tốc mái, sụp đổ.
Gần 3.000 ha đất sản xuất nông nghiệp, làm muối, đất trồng thủy sản của nông dân bị thiệt hại nặng nề.
Tại vùng trồng lúa huyện Thuận Nam, hàng trăm hecta lúa bị ngập hoàn toàn, người dân phải đắng lòng.
Cắt lúa chưa chín về để vớt vát thua lỗ. Nhiều nông dân phải bán ruộng lúa với chi phí sản xuất.
Hàng chục triệu đồng bị ngập để cho vịt vào ăn với giá trị hơn 1 triệu đồng.
Như vậy là có vịt tới hỏi mua mình là phải bán rẻ. Trong đó là 4 sào 8, 4 sào 8 mình bán có 1 triệu thôi.
Mình vớt coi như là một chút ít thôi chứ không có nhiều. Còn bao nhiêu mình cũng chấp nhận lỗ.
Hy vọng vào 4 sào nho để bán trong dịp Tết Dương lịch năm 2017.
Đang đầy quả chín bói trên giàn của gia đình anh Đào Ngọc Kha ở thôn Thái An, xã Vĩnh Hải.
Huyện Ninh Hải như tan thành mây khói vì cả giàn nho đã bị hư hại hơn 50% quả, phải cắt quả cho bò ăn.
Chi phí mà từ đầu mùa tới cuối mùa là khoảng hai mươi mấy 30 triệu. Nhưng mà hư như vậy thì thua lại.
Chắc của mười mấy triệu. Là mình mùa này là mình thất thu là mình âm vật tư lại, âm chi phí lại.
Bây giờ là số này cắt bỏ, còn số sau mình giữ coi thử được nhiêu thì được chứ cũng không biết sao.
Hiện tại tỉnh Ninh Thuận đang tập trung huy động phương tiện, sức người gia cố các hồ đập.
Sông suối bị sạt lở, khai thông tạm các tuyến giao thông bị chia cắt, chỉ đạo nông dân khẩn trương.
Thu hoạch hoa màu với phương châm xanh nhà hơn già đồng để giảm thiểu thiệt hại cho người dân.